Đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Quân đội Hoàng gia Campuchia do Ngài Đại tướng Dieng Sarun.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Tư lệnh Lục quân, Phó Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Quân đội Hoàng gia Campuchia làm trưởng đoàn đã đến thăm và chúc Tết lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long.
Tiếp đoàn đại diện lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long có đồng chí Trần Văn Rón, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy Vĩnh Long.
Và đồng chí Nguyễn Văn Quang, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Tại mỗi nơi, Đại tướng Dieng Sarun bày tỏ vui mừng và biết ơn sâu sắc sự hỗ trợ, giúp đỡ nhiều mặt của Việt Nam nói chung.
Và tỉnh Vĩnh Long nói riêng cho Campuchia trong thời gian qua.
Đại tướng tin rằng tình đoàn kết hữu nghị giữa hai dân tộc anh em, hai đất nước sẽ ngày càng bền chặt.
Không ngừng phát triển và mong muốn các thế hệ sau sẽ tiếp nối truyền thống tốt đẹp đã được cha ông dày công vun đắp.
Bày tỏ lòng phấn khởi, lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long đã gửi lời thăm hỏi đến lãnh đạo Đảng, Nhà nước và nhân dân Campuchia.
Chúc quan hệ hữu nghị giữa hai nước ngày càng thắt chặt bền vững.